Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Jerome Stubble, Chủ tịch tập đoàn Vinci của Pháp.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Vinci vừa được chọn làm nhà thầu chính.
Và đã tổ chức lễ khởi công dự án CW1, tuyến đường ống vận chuyển nước sạch từ phía nam ngã tư Bình Thái.
Đến ngã tư Điện Biên Phủ, tp Hồ Chí Minh.
Thủ tướng mong Vinci tham gia các dự án, kể cả mua quyền khai thác các tuyến đường cao tốc.
Đề nghị Vinsi làm việc cụ thể với Bộ Giao thông Vận tải.
Về các dự án cấp thoát nước, Thủ tướng đề nghị Vinsi làm việc cụ thể với Bộ Xây dựng.
Việt Nam mong muốn thông qua đấu thầu minh bạch để chọn được đối tác tốt.
Có tiềm năng thật sự về công nghệ hiện đại.
Vinci có thể thông qua các hình thức đầu tư như BOT, đối tác công tư PPP để làm ăn tại Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn Vinci cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ vui mừng vì cách đây 10 năm đã từng thực hiện dự án xử lý nước thải ở Hội An, Quảng Nam.
Tại tp hcm, sắp tới tập đoàn sẽ xây dựng dự án lớn về cấp nước.
có mức độ công nghệ cao điển hình của tập đoàn tại Việt Nam.
Tập đoàn hy vọng được tham gia nhiều dự án cấp thoát nước lớn ở Việt Nam.
Kể cả các dự án cơ sở hạ tầng như đường sắt đô thị ở tp hcm.